Vâng, thời tiết trong ngày đầu tháng 10 tại thủ đô Hà Nội sẽ là ngày thu trải đầy nắng vàng và có chút gió nhẹ.
Còn tại các vùng núi phía Bắc thì có tiết trời không quá nóng, nhiệt độ sẽ là từ 28 cho tới 31 độ C.
Dạ vâng, thế nhưng tại miền Trung thì mưa rông vẫn tiếp tục có thể xảy ra.
Vào chiều nay mưa có thể xuất hiện tại Bình Định đến Bình Thuận, Tây Nguyên và Nam Trung Bộ.
Lượng mưa phổ biến là từ 30 đến 70 mm trong vòng 24 giờ.
Lượng mưa này thì ngoài ngập úng cục bộ, quý vị cần lưu ý cả lũ quét và sạt lở đất tại các vùng núi cao nguyên như là Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng và vùng núi từ Bình Định đến Bình Thuận.
Vâng, và đặc điểm sông suối ở đây thì thường là nhỏ, hẹp và dốc, cho nên là chỉ cần một trận mưa lớn là đã tạo ra lũ rồi.
Cho nên là quý vị cũng hết sức cần cảnh giác, tuyệt đối không lội qua suối, không đi qua các cầu tạm và không ở lại các lán trại ở trên đồi để tránh các thiệt hại đáng tiếc có thể xảy ra.

hẹn gặp lại
hẹn gặp lại